Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận và tận dụng hiệu quả các chính sách hỗ trợ vượt qua COVID-19.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng chương trình Australia hỗ trợ cải cách kinh tế Việt Nam.
Xây dựng website hỗ trợ doanh nghiệp ứng phó với COVID-19.
Tại website hotro.vibonline.com.vn, các doanh nghiệp có thể cập nhật các gói hỗ trợ hiện hành của nhà nước.
Dành cho các doanh nghiệp vượt qua dịch COVID-19, cập nhật chính sách, thông tin hỗ trợ.
Theo lĩnh vực ngành nghề của doanh nghiệp, tìm kiếm các văn bản chính sách hỗ trợ theo bộ ngành địa phương.
Tham gia các diễn đàn trao đổi về giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua dịch covid mười chín.
Chia sẻ các kinh nghiệm tốt đã được áp dụng tại các tỉnh thành phố trên cả nước trong hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua covid mười chín.
Website sẽ là kênh thông tin quan trọng, hỗ trợ cho doanh nghiệp tận dụng được các cơ hội.
Để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh vượt qua khó khăn, nhất là đối với các doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực địa bàn khó khăn đang chịu tác động nghiêm trọng nhất từ dịch COVID-19.